Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Quốc Tiến.
Sinh năm 1997, trú tại ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Được biết Tiến là đối tượng từng có tiền án về tội giết người.
Trước đó khoảng 15 h 10 phút ngày 31 tháng 12, Tiến đi nhậu về đến nhà thì xảy ra tranh cãi với mẹ ruột là bà Phan Hồng Nhung.
Thấy con đã say nên bà Nhung bỏ đi ra khỏi nhà. Tức giận, Tiến nảy sinh ý định đốt nhà của cha mẹ ruột.
Tiến đóng cửa lại rồi xô ngã hai xe mô tô trong nhà. Sau khi mở nắp bình xăng cho xăng chảy ra ngoài, Tiến dùng bật lửa đốt nhà.
Thấy lửa cháy lớn, Tiến mở cửa tháo chạy ra ngoài sân đứng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã có mặt kịp thời, phối hợp cùng với lực lượng công an huyện và người dân tham gia dập lửa.
Hậu quả đám cháy đã thiêu dụi hoàn toàn căn nhà của cha mẹ Tiến và cháy xém một phần căn nhà kế bên. Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 100 triệu đồng.